Phổ biến những câu chuyện về ứng xử văn hóa khi tham gia giao thông và kỹ năng cơ bản về an toàn giao thông.
Hành trình cùng bạn đến trường an toàn còn tổ chức trao tặng xe đạp và mũ bảo hiểm cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại các trường học.
Vừa qua, một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã bất ngờ xảy ra trên địa bàn thành phố Kon Tum.
Làm hàng trăm căn nhà dân, ba trường học, một công trình nhà thờ Thiên Chúa giáo bị sập, tốc mái, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Tại xã Ngọc Bay, thành phố Con Tum.
Lốc xoáy đã quét qua 6 thôn, làm 150 ngôi nhà bị tốc mái, hai trẻ nhỏ bị thương.
Tại làng Tờ Rợp, xã Đắc Năng, thành phố Con Tum, lốc xoáy đã kéo sập phần mái của một nhà thờ đang xây dựng.
Ước thiệt hại khoảng hơn 2 tỷ đồng.
Bốn phòng học tại điểm trường tiểu học Nguyễn Trung Trực thuộc làng Tờ Rợp bị tốc mái.
Ngay trong chiều ngày mùng 5 và sáng ngày mùng 6 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Kon Tum đã cử đoàn công tác đến các địa bàn bị lốc xoáy.
Cùng thanh niên lực lượng dân phòng giúp các hộ dân lập lại nhà cửa.
Đồng thời, giao trách nhiệm cho Phòng Kinh tế Hạ tầng thành phố Kon Tum thống kê, kiểm tra thiệt hại để hỗ trợ cho các hộ dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và các ngành chức năng vừa có buổi đối thoại đột xuất với hàng trăm hộ dân ở 6 thôn bị thiệt hại.
Do ảnh hưởng khí thải của nhà máy luyện kim màu Bản Lầu thuộc công ty cổ phần Tứ Đỉnh, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Nhằm xử lý những kiến nghị của người dân.
Ngăn chặn việc gây ô nhiễm môi trường sống và sản xuất ở địa phương.
Theo phản ánh của người dân và báo cáo của địa phương, việc không tuân thủ nghiêm túc quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Về việc dừng hoạt động và khắc phục các tồn tại sai sót trong hoạt động của nhà máy luyện kim màu Bản Lầu.
Trên cơ sở đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã phê bình một số ngành chức năng chưa kiên quyết làm hết trách nhiệm của mình.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị ngừng cấp điện cho nhà máy để thực hiện nghiêm việc tạm dừng hoạt động.
Theo quyết định trước đó. Trường hợp nhà máy luyện kim màu không chấp hành nghiêm quyết định của cơ quan chức năng.
Tỉnh Lào Cai sẽ thu hồi giấy phép, chấm dứt hoạt động của nhà máy.
Về lâu dài, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai sẽ yêu cầu công ty cổ phần Tứ Đỉnh di chuyển nhà máy về khu công nghiệp Tằng Lỏng thuộc huyện Bảo Thắng.
Vừa qua tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, cụm thi đua số 5 Bộ Công an gồm 6 tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức hội nghị ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2018.
Thực hiện khẩu hiệu hành động, chủ động, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả của Bộ Công an, cụm thi đua số 5 đã đề ra các nội dung.
Chỉ tiêu thi đua cụ thể để các đơn vị quyết tâm phấn đấu. Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghiêm túc nghị quyết Hội nghị Trung ương 4.
Về tăng cường chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và phong trào thi đua công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Tại hội nghị, các đơn vị trong cụm thi đua đã ký kết giao ước thi đua với quyết tâm thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ mục tiêu đề ra trong năm 2000.
Góp phần đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Hòa chung không khí ngày hội tòng quân trên cả nước.
tỉnh nghệ an cũng đã hoàn thành
Đã hoàn thành nhiệm vụ giao thanh niên nhập ngũ cho các đơn vị nhận quân của Bộ Quốc phòng và Quân khu 4.
Ngày hội thanh niên lên đường nhập ngũ được tổ chức trang trọng, có tính giáo dục cao.
Tại nhà văn hóa lao động thành phố Vinh đã diễn ra buổi lễ tiễn đưa thanh niên của thành phố Đỏ lên đường nhập ngũ.
Sân vận động tràn ngập cờ hoa, băng rôn, khẩu hiệu, cùng sự có mặt của các tân binh, đông đảo cán bộ các ban ngành đoàn thể.
đã làm cho không khí ngày hội tòng quân thêm tưng bừng phấn khởi. Em rất vinh dự khi là được một trong số những người được chọn để đi.
Nhập ngũ bộ đội đấy thì em cũng mong cống hiến một chút sức nhỏ của mình cho công việc của Tổ quốc và sẽ cố gắng hoàn tất nhiệm vụ và trở về với gia đình. Mong gia đình ở nhà yên tâm rằng con khi nhập ngũ thì sẽ cố gắng hoàn thành nhiệm vụ nhà nước giao cho. Năm 2018, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền giáo dục, đăng ký, quản lý nguồn, sơ khám, khám tuyển chặt chẽ.
Nên các địa phương đều đạt chỉ.
Tiêu ra quân, chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay bảo đảm được các tiêu chí về sức khỏe, chính trị, văn hóa và đạo đức.
Năm nay, toàn tỉnh Nghệ An có 3.104 thanh niên lên đường nhập ngũ, tăng 204 chỉ tiêu so với năm 2019.
Trong đó có 3.100 nam thanh niên và 4 nữ thanh niên.
Trong cái đợt tuyển quân lần này thì nhờ có chủ trương đúng và kế hoạch sát đúng.
Do vậy là từ công tác tổ chức chuẩn bị đến công tác thâm nhập, thẩm tra, xác minh.
Tuyển chọn con người đều diễn ra theo đúng kế hoạch và bảo đảm chất lượng tốt.
Đây là một cái đợt mà sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Dịp ra quân, nhận quân và ra quân huấn luyện cũng là dịp để giáo dục truyền thống cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị và trong lực lượng vũ trang tỉnh Nghệ An.
Đồng thời là một cái dịp rất tốt để toàn dân và toàn quân.
Và các thanh niên, đặc biệt thế hệ trẻ nhận thức sâu sắc.
đồng thời là một dịp rất tốt để toàn dân và toàn quân luyện cũng là dịp để giáo dục truyền thống cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị và trong lực lượng vũ trang tỉnh nghệ an
Tỉnh Nghệ An đã hoàn thành nhiệm vụ giao 3.104 thanh niên nhập ngũ cho các đơn vị nhận quân của Bộ Quốc phòng và Quân khu 4.
Các địa phương đã tổ chức lễ tiễn thanh niên lên đường, nhập ngũ trang trọng, có tính giáo dục cao, đúng theo yêu cầu quy định của cấp trên.

Từ giữa năm 2017 đến nay, cơ quan chức năng hai tỉnh đã nhiều lần khảo sát thực tế, họp bàn, qua đó đi đến thống nhất sẽ không cấp giấy phép mới và giám sát chặt chẽ các doanh nghiệp đang khai thác cát tại khu vực giáp ranh giữa hai địa phương.
Thời gian qua, tình trạng khai thác cát khiến đoạn giáp ranh giữa các huyện Tân Phú, Định Quán thuộc tỉnh Đồng Nai với Nam Cát Tiên, Đạ Tẻn, tỉnh Lâm Đồng bị sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng đến môi trường sinh thái, gây hại cho cuộc sống của người dân.
Để giải quyết bất cập này, chính quyền hai tỉnh Đồng Nai và Lâm Đồng đã thống nhất chỉ cấp phép khai thác trở lại cho các doanh nghiệp có giấy phép khai thác còn thời hạn ở những vị trí không bị sạt lở, ngoài khu dân cư.
Doanh nghiệp được cấp phép lại phải có đầy đủ các hồ sơ thiết kế, cam kết bảo vệ môi trường, cắm mốc khai thác, công khai thời gian, chiều sâu, bảo đảm các quy định trong khai thác khoáng sản.
Thống kê cho thấy, riêng năm 2017, việc khai thác cát đã khiến khu vực giáp danh thuộc địa phận tỉnh Đồng Nai bị sạt lở hơn 21 hectare.
Ngoài ra, diện tích bị sạt lở do khai thác cát gây ra đối với vườn quốc gia Cát Tiên là hơn 3 hectare.
Bộ Giao thông Vận tải vừa tổ chức cuộc họp với Bộ Xây dựng và các cơ quan chức năng thảo luận về việc xây dựng định mức đơn giá và suất đầu tư 1 km đường cao tốc kiểu mẫu để tiến tới áp dụng tiêu chuẩn trên phạm vi cả nước.
Theo các đại biểu, việc xây dựng định mức 1 km mẫu để áp dụng chung cho các đường cao tốc là chưa phù hợp.
Đơn giá xây dựng 1 km.
Đường cao tốc phụ thuộc vào cấp công trình, địa hình, địa chất, vùng miền, giá vật liệu, cầu cống tại từng nơi.
Vì vậy, năm 2018, Bộ Xây dựng sẽ tập trung rà soát hệ thống định mức, đơn giá và suất đầu tư của các đường cao tốc đã triển khai để có con số tổng quan.
Còn Bộ Giao thông Vận tải cho rằng cần thí điểm một số gói đầu tư dự án cao tốc với độ dài từ 5 đến 7 km tại ba miền Bắc Trung Nam.
Đây là cơ sở vừa làm thực tế vừa nghiên cứu.
Lựa chọn công nghệ hiện đại để khuyến khích các nhà.
Đầu tư sử dụng công nghệ tương tự trong các dự án tiếp theo.
Mới đây, Bộ trưởng Bộ Công Thương khẳng định vào năm 2030, Việt Nam sẽ được hưởng giá trị tăng thêm của GDP là khoảng 1,1% khi hiệp định CPTPP chỉ có 11 nền kinh tế thành viên mà không có Mỹ.
So sánh giữa TPP 12 và CPTPP không có Mỹ tham dự, thì Việt Nam sẽ là một nước được hưởng lợi nhiều nhất.
Đánh giá về khía cạnh thu hút đầu tư hiệu quả.
Trong tăng trưởng của xuất khẩu, nhập khẩu, cũng như một số đóng góp ở khía cạnh khác đối với chỉ số vĩ mô của kinh tế, dẫn đến tăng trưởng giá trị gia tăng của GDP mà Việt Nam được hưởng lợi vào năm 2030 là 3,7.
Tuy nhiên, TPP không có Mỹ thì những ngành được đánh giá là có thế mạnh của Việt Nam vẫn giữ nguyên giá trị hưởng lợi.
Theo đánh giá của người đứng đầu ngành công thương, tác động tích cực của CPTPP tương đối toàn diện trên nhiều lĩnh vực.
Tuy nhiên, bất kỳ khung khổ hội nhập nào cũng có mặt tích cực và ngược lại.
Điều đó phụ thuộc vào nhiều điều kiện.
Với tinh thần kế thừa nội dung nền tảng của TPP 12, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP hay còn gọi là TPP 11 vẫn được coi là hiệp định thế hệ mới với những đòi hỏi rất cao và toàn diện.
Nếu được chính thức ký kết vào ngày 8 tháng 3 tới đây tại Chile, CPTPP sẽ mang lại cho Việt Nam cũng như 11 nước thành viên những cơ hội cải tổ mới.
Theo báo cáo mới nhất của Cục Đầu tư nước ngoài cho biết.
Ngành tài chính, ngân hàng và bảo hiểm của Việt Nam đã nhận đầu tư từ các nhà đầu tư nước ngoài tăng 70 lần trong 2 tháng đầu năm 2000.
Báo cáo mới nhất của Cục Đầu tư nước ngoài, ngành tài chính, ngân hàng và bảo hiểm của Việt Nam đã thu hút được 1,45 tỷ đô la Mỹ từ các nhà đầu tư nước ngoài trong 2 tháng đầu năm nay.
So với mức 20,2 triệu đô la Mỹ trong cùng kỳ năm ngoái, tức tăng 70 lần.
Các thương vụ M&A đem.

Ngân hàng Nhà nước chấp thuận chuyển nhượng toàn bộ vốn góp của ngân hàng Techcombank.
Cho công ty Lotte Cash thuộc tập đoàn Lotte Hàn Quốc, một công ty con thuộc tập đoàn Shinhan.
Cũng chi 151 triệu đô la Mỹ mua lại Prudential Việt Nam. Các nhà phân tích dự đoán thị trường.
Chứng khoán có thể sẽ là kênh đầu tư hấp dẫn nhất đối với các nhà đầu tư trong năm nay.
Vẫn còn tới hơn 3.000 hecta mía chưa tìm được thương lái để bán và giá mía đang ở mức rất thấp.
Sau khi thu hoạch, gần 100% nông dân trồng mía đều lỗ từ gần 30% đến 70%.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, vụ mía năm 2017-2018, nông dân bốn huyện Bến Lức.
Thủ Thừa, Đức Hòa và Đức Huệ trồng gần 8 hectare mía. Đến nay nông dân đã thu hoạch được.
Khoảng 50% diện tích và giá mía bán đang ở mức rất thấp.
Làm cho người trồng mía đều không thu hồi được đủ vốn đầu tư.
Ông Hoàng Viết Vinh trồng được 2,5 hectare mía, trong đó có 0,5 hectare trồng mới.
Tổng kinh phí đầu tư 70 triệu đồng, nhưng sau khi thu hoạch chỉ thu được 40 triệu đồng. So với vụ mía rồi là không cỡ cứng được một chưa được so với năm rồi á, nếu mà giá mía thì là năm ngoái được 650 thì năm nay được 201 thì nếu mà biết đường xe.
Theo thống kê sơ bộ của ngành nông nghiệp huyện Bến Lức.
Toàn huyện hiện có 9 hộ dân trồng mía bị thua lỗ do ảnh hưởng giá mía thấp.
Hiện tại nhiều ruộng mía thu hoạch xong, bà con không tái đầu tư chăm sóc và đã bỏ không ruộng mía.
Một số diện tích được người dân chuyển đổi sang cây trồng khác như chanh, sả, cây sắn.
Tuy nhiên, những cây trồng được bà con chuyển đổi có đầu ra không ổn định nên người nông dân lo lắng.
Thì cái giá của nông dân thì rất là bấp bênh, thì đề nghị là các cấp tỉnh huyện có cái biện.
Pháp để mà giải quyết sao cái giá cho ổn định để cho nông dân có cái tái sản xuất lại về cái nguồn cây mía.
Ở Lương Hòa thì chính là gốc mía.
Các năm là người dân ở Lương Hòa giàu thì giàu vì mía.
Chứ còn bây giờ thì cái mía này thì nếu mà tỉnh huyện mà không có cái nguồn để mà can thiệp thì có thể là cái gốc mía mình sẽ mất.
Thực trạng ở Long An.
Mía nguyên liệu có giá thấp là do nhà máy đường Ấn Độ đóng ngay tại vùng nguyên liệu, hoạt động sản xuất cầm chừng do khó khăn về tài chính trong việc tổ chức thu mua nguyên liệu để sản xuất và tiêu thụ mía.
Thời gian tới, Long An muốn giữ được diện tích cây mía thì cần sớm giải được bài toán nhà máy sản xuất và tiêu thụ đường tại ngay vùng nguyên liệu.
Còn về lâu dài, cần nghiên cứu giống cây trồng thích hợp để chuyển đổi vùng mía nguyên liệu sang trồng cây khác thì mới giúp cho người nông dân tăng lợi nhuận, thu nhập trên từng đơn vị diện tích sản xuất nông nghiệp.
Tiết đang giao mùa đông xuân, thời tiết trên cả ba miền đều có những thay đổi thất thường và đột ngột, tạo điều kiện thuận lợi cho các loại virus cúm phát triển và lan nhanh, đặc biệt là cúm mùa.
Điều này sẽ ảnh hưởng tới sức khỏe của trẻ nhỏ và người già, đặc biệt là phụ nữ mang thai.
Cúm mùa là một bệnh nhiễm khuẩn hô hấp cấp tính do virus cúm gây nên.
Bệnh xảy ra hàng năm, thường vào mùa xuân khi thời tiết chuyển từ khô sang ẩm, lây nhiễm trực tiếp từ người bệnh sang người lành qua đường hô hấp.
Ở nước ta, các virus gây bệnh cúm mùa thường gặp là cúm Ah3N2, cúm Ah1N1 và cúm B.
Bệnh cúm thường rất dễ.
Lây lan, dù được đánh giá là bệnh lành tính nhưng cũng có thể gây nên biến chứng nặng, nguy hiểm nếu như không được nhận thức đúng, đặc biệt đối với phụ nữ đang trong giai đoạn thai kỳ.
Ở 3 tháng đầu cũng như là ở trong suốt quá trình thai nghén, cái đầu tiên virus cúm gây ra sốt và chính cái sốt cao đấy sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển của thai.
Nếu như trong 3 tháng đầu khi phôi còn rất nhỏ mà nhiệt độ của người phụ nữ quá cao vì sốt rất cao mà, thì nó có thể gây ra chết thai.
Chết cái phôi đấy.
Do nhiệt độ chứ cũng không phải là do virus nó gây ra.
Cho nên cái tác động đầu tiên đối với thai nghén mà khi mà bị cúm, bị nhiễm trùng là sốt.
Cho nên là cái câu chuyện đầu tiên khi mà người phụ nữ sốt mà quá 39 độ, 38 độ rưỡi, 39 độ thì buộc phải hạ sốt trước.
Thì cái đó nó mới tác động đến thai nhiều.
Trên thực tế, khi thân nhiệt của phụ nữ mang thai cao hơn mức bình thường do nhiễm virus cúm mùa lại không được hạ sốt kịp thời.
Bằng thuốc hạ sốt phù hợp, khả năng cao sẽ gây nên những dị tật về xương khớp ở trẻ về sau.
Khi người phụ nữ có thai trong bất kỳ tuổi thai nào, kể cả 3 tháng đầu, có các cái triệu chứng là ho, rồi sốt, rồi sổ suýt, rồi cảm, rồi cúm, vân vân đấy.
Thì chúng ta có thể sử dụng tất cả các cái loại thuốc chống cảm cúm thông thường dành cho đàn ông, dành cho người không có chửa vẫn dùng được và không có ảnh hưởng gì đến thai cả.
Đối với những phụ nữ nhiễm virus cúm trong quá trình mang thai, không nên hoang mang tự ý dùng thuốc mà cần tới gặp bác sĩ chuyên khoa để được chẩn đoán và sử dụng thuốc chính xác.
Ngoài những phương pháp phòng bệnh cúm đơn giản, dễ thực hiện như giữ vệ sinh bàn tay, tránh nơi tập trung đông người hay những người đang có biểu hiện nhiễm cúm, sử dụng khẩu trang y tế khi tiếp xúc trực tiếp với môi trường ô nhiễm.
Thì các chuyên gia y tế cũng khuyến cáo phụ nữ trước khi có ý định.
Mang thai cần hoàn thiện việc tiêm chủng phòng các chủng cúm nói chung trước khi thụ thai một tháng để có thể bảo đảm sức khỏe, hệ miễn dịch tốt nhất cho người mẹ và thai nhi.
Theo khẳng định mới đây của Bộ Y tế, miền Bắc đang bước vào cao điểm của dịch thủy đậu.
Theo các chuyên gia khuyến cáo, bệnh thủy đậu có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm. Vì vậy, các bậc phụ huynh cần chú ý chăm sóc cho trẻ, nhất là trong thời điểm dịch thủy đậu dễ bùng phát như hiện nay.
Khi thấy trên cơ thể con xuất hiện những nốt mọng nước có đường kính từ 3 đến 5 mm, gia đình bệnh nhi này đã đưa con đến bệnh viện và được chẩn đoán mắc thủy đậu.
Được biết dù đã 3 tuổi nhưng em bé chưa được tiêm phòng mũi thủy đậu nào.
Lúc đầu là mới xuất hiện được có mấy lốt thôi, xong là đến ngày thứ ba, thứ tư thì bắt đầu mới xuất hiện nhiều.
Thì bắt đầu từ hôm qua nó sốt cao quá thì chị có cho cháu vào viện.
Theo các bác sĩ tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn.
Thành phố Hà Nội cho biết, hiện nay dù số bệnh nhân thủy đậu chưa quá đông.
Nhưng các bậc phụ huynh cũng cần đề phòng cho con em mình.
Bởi đây là thời điểm bệnh thủy đậu dễ dàng bùng phát do thời tiết nồm ẩm là điều kiện thuận lợi cho virus phát triển.
Thủy đậu dễ lây nhiễm do hít phải chất dịch chứa virus khi người bệnh ho, nói chuyện.
Hoặc qua tiếp xúc với dịch hầu họng hoặc từ mụn nước của bệnh nhân.
Và tuy là bệnh lành tính nhưng thủy đậu cũng có thể gây ra những biến chứng vô cùng nguy hiểm.
Mặt xong hoặc là ran toàn thân thì các cái bọng nước đấy một số trường hợp thì có thể kèm theo các cái viêm long đường hô hấp, ví dụ như là hắt hơi sổ mũi nhẹ hoặc là cái sốt nhẹ.
Nhưng mà có một số trường hợp với thủy đậu có thể sốt cao.
Những cái trường hợp mà sốt cao kèm với các cái bọng nước nhỏ bắt buộc phải đến bệnh viện để khám và điều trị sớm.
Biến chứng thủy đậu khá nguy hiểm.
Thủy đậu là một trong những các virus gây biến chứng khoái điện đặc biệt.
Đấy là có thể là các biến chứng về viêm não, biến chứng viêm phổi, biến chứng viêm cơ tim.
Là những cái biến chứng có thể ảnh hưởng đến tính mạng. Theo các bác sĩ, nếu phát hiện trẻ có những nốt mọng nước.
Nghi là thủy đậu, cần đưa trẻ đến bệnh viện sớm trong vòng 24 giờ để được điều trị bằng thuốc đặc hiệu.
Thì bệnh sẽ thuyên giảm nhanh và không gặp biến chứng.
Bên cạnh đó, gia đình cũng cần chăm sóc trẻ đúng cách.
Nếu mà bệnh nhân không sốt thì chúng ta cũng nên tắm vệ sinh hàng ngày.
Cũng không cần phải các bố mẹ thì hay mua các cái lá.
Rồi thế này mới tắm, thực tế là cũng không cần thiết.
Mà chúng ta vệ sinh hàng ngày bằng cái sữa tắm của trẻ để cho nó sạch.
Nó trôi cái virus bám trên người đi.
Chỉ thế là đủ. Ngoài ra thì vệ sinh răng miệng.
Rồi về ăn uống thì nên ăn uống lỏng dễ tiêu để cho con thêm đủ năng lượng.
Tuy nhiên, để phòng tránh thủy đậu, tốt nhất vẫn là cho trẻ tiêm phòng đầy đủ.
Nếu có trẻ bị mắc bệnh, cần cách ly các trẻ còn lại để tránh nguy cơ lây nhiễm lan rộng.
Với mong muốn lan truyền, lưu giữ văn hóa đọc của người Việt Nam.
Hội sách Xuân 2018 đã khai mạc tại Hà Nội.
Đây là một trong những hội sách lớn nhất trong năm.
Sự kiện thu hút độc giả với những ấn phẩm báo xuân xưa, đa dạng và mang nhiều giá trị văn hóa.
Đến với Hội sách Xuân 2018 tại Hồ Văn, người xem có dịp thưởng thức bộ sưu tập báo Xuân xưa.
Có nhiều tờ báo Xuân trước năm 1945 như Tri Tân, Đời Mới, Tiểu thuyết Tuần San.
Những giai phẩm xuân bên cạnh độ đặc sắc về nội dung.
Nó còn mang những tâm tư, tình cảm hay đặc thù của đời sống nhân sinh qua từng giai đoạn nhất định.
Đồng thời, sự chăm chút công phu về mặt mỹ thuật cũng là một trong những điều.
Làm nên sự đặc biệt cho Giai phẩm Xuân trong suốt 100 năm qua. Báo Xuân ấy là một trong những cái tinh hoa của cả một năm của một tờ báo. Và
Đấy là coi như là nó thể hiện về cái tính chất và coi như là cái đặc điểm của mỗi tờ báo của một thời. Và nhất là nhìn lại những tờ báo cũ rất cảm động, bởi vì đấy là một cái thời của dân tộc mình. Đến với hội sách, bạn đọc có cơ hội mua sách với nhiều thể loại và mức giá khác nhau.
Tại đây, các nhà sách bày bán nhiều cuốn sách có giá 1.000 đồng.
Và các đầu sách mới cũng được giảm giá từ 35 đến 60.
Ngoài ra, độc giả còn có cơ hội tìm thấy những đầu sách quý, hiếm, có giá trị cao.
Ban tổ chức cũng dành nhiều món quà lì xì đầu năm cho những người tham dự.
Tôi thấy là sách ở đây thì rất là đa dạng các thể loại từ văn học cho đến tiểu thuyết.
Rồi sách và truyện, những quyển sách cổ thì mình có thể tìm được.
Mình cảm thấy rất là thỏa mãn khi đi đọc các cuốn sách bên ngoài.
Mình cũng đã chọn được một vài quyển sách ưng ý cho mình. Thì mình thấy là.
Cơ cấu tổ chức khá là ổn và mình thấy là mình rất là hài lòng khi mà đi tham gia hội sách này.
Tôi nhận thấy là cái văn hóa đọc bây giờ càng ngày càng kém đi.
Mọi người bây giờ phụ thuộc vào công nghệ thông tin quá, nhất là điện thoại, nhất là giới trẻ bây giờ.
Tôi rất muốn là nếu mà có cái thời gian có thể là giáo dục cho con em mình là nên đọc sách nhiều hơn.
Hội sách Xuân 2018 được xem là ngày hội của những người quan tâm tới việc sưu tầm sách, báo.
Cũng là dịp để khẳng định đọc sách và mua sách đầu năm.
Là nét văn hóa đẹp còn được lưu giữ ở Hà Thành.
Hội sách sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 11 tháng 3 năm 2018 tại khu vực Hồ Văn, Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế, cựu Tổng thống Hàn Quốc Lee Myung-bak bị triệu tập.
Trung Quốc tin tưởng đạt mục tiêu tăng trưởng.
Cơ quan công tố Hàn Quốc vừa triệu tập cựu Tổng thống Hàn Quốc Lee Myung-bak tới để thẩm vấn liên quan tới một loạt các cáo buộc tham nhũng nhằm vào ông này.
Văn phòng công tố quận trung tâm Seoul đã yêu cầu cựu Tổng thống Hàn Quốc Lee Myung-bak tới văn phòng này để trả lời các câu hỏi với tư cách như một nghi phạm vào 9 giờ 30 sáng theo giờ địa phương ngày 14 tháng 3 tới.
Hãng tin Yonhap dẫn lời một công tố viên giấu tên cho biết cơ quan này cần điều tra.
Cựu Tổng thống Lee để tìm ra sự thật liên quan tới vụ bê bối, theo nguyên tắc minh bạch và hiệu quả.
Ông Lee Myung Bak, 76 tuổi, nắm giữ chức Tổng thống Hàn Quốc trong giai đoạn từ năm 2008 tới năm 2015.
Cơ quan công tố Hàn Quốc đang mở rộng điều tra hàng loạt cáo buộc tham nhũng đối với ông Lee trong giai đoạn cầm quyền.
Đáng chú ý có cáo buộc tham nhũng liên quan tới DAS, một công ty sản xuất linh kiện ô tô của Hàn Quốc.
Trên giấy tờ, DAS được đăng ký dưới tên anh trai của ông Lee.
Song, cựu tổng thống bị nghi là chủ sở hữu thực sự của công ty này.
Các cựu trợ lý của ông Lee cũng phải đối mặt với các cáo buộc nhận tiền hối lộ từ cơ quan tình báo quốc gia.
Hải quân Nhật Bản vừa lần đầu tiên bổ nhiệm một nữ chỉ huy cho một đơn vị tàu chiến, trong đó có chiếc tàu chiến lớn nhất của nước này.
Bà Ryoko Azuma, 44 tuổi, sẽ chỉ huy một đơn vị gồm 4 tàu chiến, trong đó có tàu sân bay trực thăng Izumo, tàu lớn nhất của Hải quân Nhật Bản, và 1.000 thủy thủ.
Theo thông báo của lực lượng phòng vệ trên biển Nhật Bản MSDF, đây là lần đầu tiên một nữ chỉ huy được bổ nhiệm.
Phát biểu với phóng viên sau lễ nhậm chức diễn ra trên tàu Izumo neo tại Yokohama, gần Tokyo, bà Azuma khẳng định sẽ cố gắng hết sức thực hiện nhiệm vụ trọng đại được giao phó.
Theo các nhà phân tích, sự kiện trên cho thấy quân đội Nhật Bản cũng theo bước nền kinh tế, chú trọng hơn đến phụ nữ do tình trạng thiếu hụt nhân lực bắt nguồn từ việc tỷ lệ sinh giảm trong nhiều thập kỷ.
Các lực lượng phòng vệ Nhật Bản SDF đang có kế hoạch tăng tỷ lệ phụ nữ phục vụ trong các lực lượng phòng vệ lên 9% vào năm 2030, từ mức 6%, tương đương với 14.000 người như hiện nay.
Giới chức Trung Quốc vừa bày tỏ tin tưởng nước này sẽ đạt mục tiêu tăng trưởng 6,5% một năm.
Mục tiêu đã được đưa ra trong báo cáo công tác chính phủ nhiệm kỳ 5 năm tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội Trung Quốc khóa 13.
Khi tiêu dùng trong nước dự kiến sẽ trở thành động lực mạnh mẽ cho phát triển kinh tế.
Phát biểu tại cuộc họp báo bên lề kỳ họp thứ nhất Quốc hội Trung Quốc khóa 13, ông Hà Lập Phong, chủ nhiệm Ủy ban Phát triển và Cải cách Quốc gia cho biết mục tiêu tăng trưởng 6,5% đặt ra cho năm 2018 là có thể đạt được nếu có sự quyết tâm mạnh mẽ của tất cả các bộ, ngành và địa phương.
Theo ông, sự phát triển hơn nữa trong các ngành công nghiệp đang nổi lên và các ngành dịch vụ hiện đại, tiêu dùng có thể đóng góp khoảng 60% vào tăng trưởng kinh tế.
Trong năm 2018. Đầu tư cũng góp 1 phần 3 vào tăng trưởng năm nay khi Trung Quốc sẽ thúc đẩy đầu tư, đặc biệt là đầu tư vào kinh tế thực.
Trước đó, tại phiên họp ngày 5 tháng 3, trong báo cáo công tác chính phủ nhiệm kỳ 5 năm vừa qua, Thủ tướng Lý Khắc Cường cho biết mục tiêu tăng trưởng 6,5% trong năm 2018 cũng tương đương với mục tiêu đặt ra trong năm 2017, song phải tạo ra tăng trưởng khác khi Trung Quốc ưu tiên chất lượng hơn tốc độ.
thưa quý vị hành trình oscar hai nghìn mười tám đã được tạo ra
Mười tám vừa khép lại với những cái tên được vinh danh.
Thế nhưng ẩn sâu sau những cảm xúc thăng hoa của bộ môn điện ảnh thứ bảy, sau những nụ cười của người chiến thắng vẫn là những trăn trở về vấn đề bất bình đẳng giới trong điện ảnh.
Thực trạng về bất bình đẳng giới đang đòi hỏi không chỉ những người trong cuộc mà cả cộng đồng cần chung tay hành động.
Theo báo cáo của Women Media Center, sự xuất hiện của nữ giới tại Oscar năm nay gần như không có thay đổi.
Mặc cho những nỗ lực kêu gọi của các tổ chức thúc đẩy sự công nhận dành cho phụ nữ trong ngành công nghiệp phim ảnh.
Don't talk to us about it at the parties tonight. Giá như tôi có vinh dự được đứng cạnh tất cả những ứng cử viên nữ trong từng hạng mục. Invite.
Từ các diễn viên, các nhà làm phim, nhà sản xuất, đạo diễn, nhà văn, nhà quay phim, nhà soạn nhạc, nhà thiết kế.
Cuối cùng, tôi có hai từ muốn nói với tất cả các bạn, đó là Inclusion Rider.
Inclusion Rider mà nữ diễn viên gạo cội này nhắc đến.
Có nghĩa là quyền của một.
Diễn viên đưa vào hợp đồng yêu cầu đoàn phim phải có sự đa dạng về sắc tộc và giới tính.
Tuy nhiên, cũng phải nói đến một thực tế được cho là nguyên nhân chính dẫn đến vai trò nữ giới trong điện ảnh chưa thực sự rõ nét.
Là việc số phụ nữ tham gia vào lĩnh vực điện ảnh còn hạn chế so với nam giới.
Bên cạnh đó, sự bất bình đẳng giới trong điện ảnh còn thể hiện rõ nét qua những vụ quấy rối và bạo hành tại Hollywood.
Dù khi bắt đầu, ban tổ chức khẳng định Oscar 2018 không phải sự kiện mang tính chính trị xã hội.
Mà chỉ tập trung vào điện ảnh, nhưng sau cùng, giải thưởng danh giá nhất của bộ môn nghệ thuật thứ bảy đã khép lại.
Với những thông điệp sâu sắc, truyền cảm hứng cho những người phụ nữ bản lĩnh để họ có thể cùng nhau thay đổi thực tế.
Đợt giá rét đang tràn qua châu Âu không chỉ ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Mà còn tác động tiêu cực tới đời sống của nhiều loại động thực vật trong tự nhiên.
Mới đây, truyền thông địa phương Anh đã đăng tải hình ảnh của hàng nghìn con sao biển bị chết do giá rét và trôi giạt vào bờ biển nước Anh.
Nhà nghiên cứu động vật Lara Maiklem, 47 tuổi, người đã ghi lại khung cảnh sao biển chết la liệt cho biết.
Cả bờ biển ngập trong xác sao biển, trông như một bãi chiến trường.
Không chỉ sao biển, bà Lara còn phát hiện ra nhiều sinh vật khác như cua, tôm, cá và hải âu cũng bị chết và trôi giạt vào bờ.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân của tình trạng này là do thời tiết khắc nghiệt tại châu Âu trong thời gian gần đây.
Với nhiệt độ tại nhiều nơi xuống tới âm độ.
Cảnh tượng hãi hùng này đã khiến nhiều người hết sức bàng hoàng.
Trước tác động của thời tiết khắc nghiệt lên hệ sinh thái biển.
Người dân địa phương cho biết, thông thường người dân có thể thấy xác của sao biển mỗi năm giạt vào bờ.
Tuy nhiên, số lượng năm nay nhiều đến khó tin do thời tiết trở lạnh đột ngột.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.